Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã chủ trì hội nghị trực tuyến tổng kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông năm 2019, triển khai nhiệm vụ giải pháp năm an toàn giao thông 2020.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, trong năm 2019, toàn quốc xảy ra 17.626 vụ tai nạn giao thông, làm chết 7.624 người, bị thương 13.624 người, giảm nhẹ so với năm 2018.
Năm 2019 là năm đầu tiên kể từ năm 2014 đến nay, số người chết vì tai nạn giao thông giảm trên 5%.
Tuy nhiên trong năm nay, tai nạn giao thông do lái xe vi phạm nồng độ cồn, sử dụng ma túy đã tăng cao gây bức xúc trong dư luận.
Trong năm 2020, mục tiêu đề ra đó là giảm tai nạn giao thông từ 5 đến 10% số vụ, số người chết, bị thương so với năm 2019, giảm tai nạn giao thông do uống rượu bia, giảm ùn tắc giao thông trên các trục giao thông chính, các đầu mối giao thông trọng điểm.